Theo thông tin ban đầu, lợi dụng nhiệm vụ được giao kiểm tra xử lý vi phạm trên lĩnh vực thuế tại địa bàn phụ trách, Nguyễn Mạnh Nghĩa đã nhiều lần vòi vĩnh tiền của chủ cơ sở.
Vào sáng ngày 30 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt quả tang Nghĩa đang có hành vi nhận tiền của một chủ cơ sở kinh doanh trên địa bàn tổ dân phố 3, phường Nghĩa Đức, thành phố Gia Nghĩa.
Ngay sau khi lập biên bản phạm tội quả tang, lực lượng công an đã tiến hành khám xét chỗ ở và nơi làm việc của đối tượng để thu giữ các tài liệu vật chứng phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến vụ cháy kho hóa chất xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 6 tại khu cảng Đức Giang, tổ 18, phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội vừa có báo cáo gửi Ban nhân dân thành phố Hà Nội sau khi kiểm tra hiện trường vụ cháy.

Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra hoạt động sản xuất kinh doanh hóa chất của công ty Cường Việt, kịp thời xử lý các vi phạm về an toàn kinh doanh và sản xuất hóa chất nếu công ty này có dấu hiệu sản xuất hóa chất.
Chiều qua, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 2, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Hai chiếc xe máy đi cùng chiều bất ngờ xảy ra va chạm khiến 3 người bị thương.
Vào khoảng 16 giờ chiều cùng ngày, chị Võ Thị Mỹ Phúc, trú tại thành phố Đồng Xoài, điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14. Khi đến đoạn qua chợ Tân Thành thì bất ngờ đâm vào chiếc xe máy do hai cô gái điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú đâm mạnh khiến cả ba người ngã văng ra đường.
Bị thương phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Hai xe máy cũng bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thì đến sáng nay,
Ngày 3 tháng 7, Việt Nam không phát hiện ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là đã 78 ngày nước ta không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 3 tháng 7.
Đến thời điểm này, có 340 trên 355 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh, chiếm 95.
Hiện còn 15 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Và đa số các bệnh nhân thì đều sức khỏe ổn định.
Trong đó, 3 người có kết quả âm tính từ 2 lần trở lên với SARS-CoV-2.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin nhanh 9 giờ sáng nay của chúng tôi.